Đối với các thương bệnh binh. Nhân dịp này, đồng chí Thứ trưởng đã tặng quà cho Trung tâm Điều dưỡng Thương binh tại thị xã Duy Tiên, huyện Kim Bảng và các thương bệnh binh đang điều trị tại các trung tâm với tổng trị giá 100 triệu đồng. Cũng trong sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác đã đến thăm hỏi sức khỏe, động viên, tặng quà thân nhân gia đình liệt sĩ Nguyễn Văn Thực ở phường Hòa Mạc, thị xã Duy Tiên và gia đình đồng chí Vũ Xuân Quỳnh, bệnh binh công an tại xã Hoàng Tây, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.